Cũng trong ngày 17 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã ra các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam Phạm Văn Nam, 43 tuổi, quê Ninh Bình về hành vi giết người.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục triệu tập những người liên quan để lấy lời khai làm rõ.
Đồng thời đã đưa bị can cùng người bạn ngồi trên xe ô tô đi giám định thương tích.
Sau khi có kết quả giám định thương tích, cơ quan điều tra sẽ làm rõ hành vi nhóm thanh niên đã đánh bị can Nam và người bạn trước đó.
Như đã thông tin rạng sáng ngày 12 tháng 5, Nam cùng nhóm bạn đi ô tô đến khu vực bờ kè đường Phạm Văn Đồng.
thuộc phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết để ăn nhậu.
Trên đường đi, xe của Nam chạy vượt qua một nhóm khoảng 5 người, trong đó có anh Hà Xuân Hải.
vừa nhậu xong đang đi qua đường và có nguy cơ xảy ra va chạm.
Nam tiếp tục lấy xe đi thêm khoảng 50 mét.
Vừa đậu trước một quán nhậu khác thì nhóm của anh Hải đi xe gắn máy đến đánh tới tấp vào nhóm của Nam.
Nhóm của anh Hải đánh dồn dập vào nhóm của Nam từ chỗ đậu xe và sâu bên trong hẻm cạnh đó, mặc dù có nhiều người can ngăn.
Sau đó Nam lên ô tô cầm lái chạy loạn xạ, tông vào xe gắn máy nhóm anh Hải.
Lúc này nhóm anh Hải tiếp tục dùng bàn ghế và nhiều vật dụng ném vào ô tô của Nam.
Trong lúc hỗn loạn, Nam đã tông trực diện vào người anh Hải khiến nạn nhân gục ngã và tử vong tại chỗ.
Riêng Nam chạy xe một mạch vào thành phố Hồ Chí Minh đi đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận sau đó đã khám nghiệm hiện trường tang vật trong vụ án là chiếc ô tô.
Trích xuất camera an ninh ghi lại toàn bộ diễn biến và trưng cầu giám định tử thi.